Như thống nhất nhận thức, công tác xây dựng lực lượng là yếu tố quyết định, tạo nên sức mạnh to lớn để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Đẩy mạnh công tác tuyên truyền để các cơ quan tổ chức trong hệ thống chính trị và nhân dân thấu hiểu, quan tâm, ủng hộ và giúp đỡ lực lượng công an thực hiện thắng lợi nghị quyết.

Sức mạnh của lực lượng công an nhân dân được quyết định bởi sự ủng hộ, giúp đỡ của nhân dân. Vì thế, lực lượng công an nhân dân, nhất là lực lượng công an cơ sở, cần quán triệt sâu sắc quan điểm dân là gốc trong tư duy và hành động nhằm phát huy vai trò của nhân dân, tham gia giám sát, góp ý kiến xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh. Trong các giải pháp.
Xã hội. Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, toàn lực lượng Công an Nhân dân nói chung phải không ngừng nỗ lực, quyết tâm sáng tạo, triển khai quyết liệt hiệu quả nghị quyết Đại hội lần thứ 13 của Đảng và nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Với lộ trình khoa học, tinh thần khẩn trương, nghiêm túc, quyết tâm cao của ngành công an và sự vào cuộc.

Nhận được sự thương yêu, tin tưởng của Đảng, Chính phủ và nhân dân.